Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 14, Tổng cục Thủy sản phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Bộ Giao thông Vận tải, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và các địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ hướng đi, cường độ của bão và hoạt động của tàu thuyền trên biển.
Chỉ đạo bảo đảm an toàn tàu thuyền.
Theo thống kê của Tổng cục Thủy sản, tính đến 6 giờ ngày hôm nay 20 tháng 12.
Hiện có 138 tàu đang ở trong khu vực ảnh hưởng của bão trong 24 giờ tới.
Trong đó, Bình Định có 63 tàu, Khánh Hòa 21 tàu, Phú Yên 41 tàu, Quảng Nam 1 tàu, Quảng Ngãi 12 tàu.
Hiện nay, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tăng cường thời lượng bắn pháo hiệu ngay từ bây giờ.
Để cảnh báo cho tàu thuyền và ngư dân ven biển.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng vừa đề nghị Tổng cục Thủy lợi.
Kiểm tra việc an toàn hồ chứa thủy lợi, bảo đảm cho sản xuất cũng như việc tích nước.